Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chắc quý vị vẫn còn nhớ thông tin về tài xế xe Mercedes truy sát người tại Phan Thiết.
vào dạng sáng ngày 12 tháng 5 gây xôn xao dư luận vừa qua.
Mới đây, Viện Kiểm sát tỉnh Bình Thuận cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Văn Nam, sinh năm 1979, ngụ tại huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Về tội giết người. Vậy đối tượng này sẽ đối diện với mức án cao nhất là gì?
Sau 6 ngày xem xét kỹ chứng cứ cũng như lời khai của những người liên quan để tránh oan sai, bỏ lọt tội phạm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định khởi tố bị can Phạm Văn Nam.
Tuổi, trú tại Kim Sơn, Ninh Bình, về hành vi giết người, theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm 2017.
Ngày 17 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ký các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam Phạm Văn Nam về tội giết người, gửi Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Như đã đưa tin vào tối ngày 11 tháng 5, Nam đi cùng nhóm bạn ba người đến một quán nhậu ở.
Đường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết. Đến khoảng 0 giờ 15 phút ngày 12 tháng 5.
Sau khi nhậu xong, nhóm này tiếp tục ra khu vực bờ kè Phạm Văn Đồng để ăn khuya.
Khi đến đường Phạm Văn Đồng để ăn khuya, thì xe ô tô của nhóm suýt xảy ra va chạm giao thông với xe máy đi phía trước.
Thấy không xảy ra tai nạn nên nhóm này đi tiếp.
Khi đến quán TP nằm trên đường Phạm Văn Đồng, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết.
Nhóm này vừa xuống xe thì bị nhóm đi xe máy đuổi tới.
Nhóm này đã dùng ly, xô đựng đá đánh tới tấp vào nhóm của Nam.
Bực tức, Nam đã lên xe ô tô điều khiển nhiều vòng tông vào nhóm đi xe máy.
Hậu quả làm Hà Xuân Hát, 43 tuổi, ngụ tại phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết tử vong tại chỗ.
Sau khi vụ việc xảy ra, Nam đã điều khiển xe về thành phố Hồ Chí Minh.
Đến chiều cùng ngày, Phạm Văn Nam đã đến trụ sở công an đầu thú.
Hôm 13 tháng 5, PC02 tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định tạm giữ hình sự Phạm Văn Nam.
Người điều khiển xe Mercedes tông người khiến nạn nhân tử vong.
Đồng thời PC 02 triệu tập một số người liên quan để lấy lời khai điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã đưa Phạm Văn Nam và anh Ích, bạn của Nam.
Đến trung tâm pháp y tỉnh để giám định thương tật.
Một nguồn tin cho biết, qua khám nghiệm ban đầu, Phạm Văn Nam bị xây sát ở tay.
Bầm tím mắt và sưng tấy vùng đầu. Còn anh X bị xây sát ở tay, sưng tấy vùng đầu và gáy cổ.
Việc đưa nhóm người trên xe ô tô đi giám định thương tật sẽ là chứng cứ pháp lý quan trọng.
Để xử lý các đối tượng có liên quan đến vụ việc.
Kết quả khám nghiệm tử thi bước đầu xác định nạn nhân Hà Xuân Hát, 43 tuổi.
ngụ tại phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết tử vong do nhiều vết thương nặng.
Pc hai cũng đã hoàn tất việc kiểm tra chiếc xe hạng sang do Nam điều khiển.
Và lập biên bản ra quyết định tạm giữ phương tiện để điều tra.
Chiếc xe Mercedes Benz sản xuất năm 2018 mang biển số 30F 161.
Người đứng tên là ông NDT ở quận Đống Đa, Hà Nội.
Chia sẻ với báo chí quan điểm cá nhân về vụ án nêu trên, luật sư Lê Hồng Hiển.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết, đối với tội giết người.
Mức hình phạt cao nhất là tử hình.
Còn tội giết người trong trạng thái tinh thần bị kích động mạnh.
Có mức hình phạt cao nhất là 7 năm tù giam, phạm tội đối với hai người trở lên.
Thưa quý vị, chỉ vì va chạm giao thông mà những người trong cuộc không giữ được bình tĩnh.
Dẫn đến hậu quả hết sức đáng tiếc là có người tử vong.
Điều này cũng là bài học cho những người tham gia giao thông.
Va chạm như thế nào thì cũng để cơ quan chức năng phân xử.
Không thể sử dụng bạo lực để giải quyết.
Từ bài học đó, chúng ta cần ứng xử có văn hóa khi tham gia giao thông.
Tránh tình trạng ăn thua với nhau khi va chạm.
Những thông tin tiếp theo về vụ việc sẽ tiếp tục được chúng tôi cập nhật sớm nhất.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.